Hòa chung các hoạt động trên cả nước hướng tới kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sáng nay, triển lãm Tinh thần Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 bất diệt.
Lễ khánh thành công viên Lam Sơn đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm diễn ra đồng thời tại ba địa điểm là công viên Lam Sơn, công viên Chi Lăng và đường Đồng Khởi.
Với 170 bức ảnh thuộc các chủ đề Hào khí cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sáng ngời.
Rạng rỡ non sông Việt Nam, Thành phố Hồ Chí Minh cùng cả nước vươn tới tương lai.
Qua đó giới thiệu khái quát các phong trào đấu tranh cách mạng của quân và dân ta.
Và công cuộc đổi mới hơn 30 năm qua, cũng như quá trình hội nhập quốc tế của cả nước nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.